Thông tin chúng tôi vừa cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Tính từ 18 h hôm qua đến 6 h sáng ngày hôm nay ngày 3 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19, bệnh nhân giới tính nữ và ở Quảng Ngãi.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã là 621 ca. Và.
Những thông tin chi tiết thì chúng tôi sẽ cập nhật trong những bản tin tiếp theo.